Số cũng nghe thấy tiếng động lớn, hàng tấn đầu đạn rơi vãi khắp ngôi làng. Qua vụ việc, cần xem xét xử lý trách nhiệm của lãnh đạo chính quyền địa.
Trong việc quản lý vật liệu nổ còn chứa trong dân, nhất là ở những hộ kinh doanh phế liệu. Sự kiện Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao quyết định bổ nhiệm ông Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương, giữ chức Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN, được báo chí trong nước quan tâm trong tuần.
Ông Trần Sĩ Thanh được Thủ tướng yêu cầu chỉ đạo xử lý dứt điểm các tồn tại của 5 dự án yếu kém, thua lỗ kéo dài chưa khắc phục xong, gồm nhà máy sơ sợi Đình Vũ, nhà máy đóng tàu Dung Quất và 3 nhà máy nhiên liệu sinh học.
trần sĩ thanh ủy viên trung mương đảng phó trưởng ban kinh tế trung mương giữ chức bí thư đảng phó trưởng ban kinh tế trung mương giữ chức bí thư đảng phó trưởng ban kinh tế trung mương giữ chức bí thư đảng phó trưởng ban kinh tế trung mương giữ chức bí thư đảng phó trưởng ban kinh tế trung mương giữ chức bí thư đảng phó trưởng ban kinh tế trung mương giữ chức bí thư đảng phó trưởng ban kinh tế trung mương giữ chức bí thư đảng phó trưởng ban kinh tế trung mương giữ chức bí thư đảng phó trưởng ban kinh tế trung m
Đang theo dõi chương trình Nhà báo và Công luận được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Và thông qua chương trình thì chúng tôi sẽ phần nào đó giúp quý vị và các bạn.
Có cái nhìn toàn cảnh về báo chí trong nước tuần vừa qua.
Và cùng tham gia chương trình ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay nhà báo Hoàng Việt.
Đang công tác tại báo Trí Thức Trẻ.
Dạ vâng, xin chào biên tập viên Thúy Quỳnh.
Xin cảm ơn nhà báo đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa nhà báo, có lẽ là một trong những sự việc trong tuần qua.
Được báo chí cũng như là dư luận hết sức quan tâm.
Đó chính là vụ nổ kinh hoàng xảy ra ở làng Quan Độ, xã Văn Môn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Và sau khi mà sự việc xảy ra thì hàng loạt câu hỏi được đặt ra.
Về trách nhiệm của cơ quan quản lý hay là chính quyền.
Về việc quản lý vật liệu nổ tại các khu làng phế liệu.
Và đến giờ này thì tôi vẫn còn nhớ về vụ nổ cách đây khoảng 2 năm.
Cũng với một cái lý do tương tự ở khu đô thị Văn Phú Hà Đông.
Vậy không biết là ý kiến của nhà báo về vấn đề này như thế nào?
Vâng, xin cảm ơn câu hỏi của biên tập viên.
Cái vụ nổ tại làng Quan Độ, xã Văn Môn, tỉnh Bắc Ninh.
Trong những ngày vừa qua thì thực sự nó nhắc chúng ta.
Nhắc nhiều người phải nhớ về cái vụ tương tự tại Văn Phú.
Tại Văn Phú, Hà Đông thì cái mức độ gây thiệt hại về người nó lớn hơn.
Tôi nhớ không nhầm thì hình như là bốn người đã thiệt mạng sau cái vụ nổ đó.
Thời điểm đó tôi còn công tác tại truyền hình Công an Nhân dân.
Thì cái đầu tiên đập vào mắt khi mà chúng tôi cố gắng.
Đến hiện trường đấy là có hàng ngàn người dân gần như là vây xung quanh cái vụ nổ.
Khi người ta không biết thì người ta vây xung quanh và không cảm thấy nguy hiểm.
Nhưng mà rất may thì cái dự cảm, cái kịch bản xấu nhất.
Nó đã không xảy ra, không có một vụ nổ kép.
Và người dân thì vẫn xúm xít xung quanh để chụp ảnh.
Để quay điện thoại, để trò chuyện, để bàn tán với nhau.
Quay trở lại cái vụ việc tại làng Quan Độ.
Thì chúng ta thấy là cái tính chất có cái.
Nó lớn hơn. Như thông tin báo chí đã đưa thì có tới 7 tấn đầu đạn vương vãi khắp làng.
Tôi khá ngạc nhiên khi mà thấy cái tính chất vụ việc nó nghiêm trọng như vậy.
Nhưng các cơ quan chức năng như là công an, như là quân đội.
Khi tiếp cận và phong tỏa hiện trường thì họ đã làm không quyết liệt.
Người dân vẫn có thể tung tăng đi lại trong hiện trường.
Nhặt những cái vỏ đạn, đầu đạn để chụp ảnh, để ngắm nghía, để xem.
Lại một lần nữa cái dự cảm về liệu có cái vụ nổ kép nó xảy ra ở đây không?
Vì không ai.
Chưa có cơ quan chức năng nào kết luận là cái hiện trường an toàn cả.
Thì sau khi bài báo được lên trang chừng chưa đầy 30 phút.
Thì phóng viên họ báo về là có một vụ nổ kép.
Ngay sau đó tôi cũng bật ra một cái câu là may quá.
Tại sao lại may?
May vì là cái vụ nổ nó chỉ gây thương tích cho một người.
Và cái vụ nổ nó nhỏ, xung quanh nó không có trẻ em.
Nếu mà có đặt trường hợp giả thiết nó xấu hơn.
Có một quả đạn pháo.
Nó vương vãi và nó nổ ở cái mức độ sát thương cao hơn.
Thì không biết ai sẽ phải chịu trách nhiệm về cái việc đó.
Công an hay quân đội hay chính quyền địa phương.
Bạn có hỏi về cái trách nhiệm trong cái quản lý vật liệu nổ.
Như tôi nói ban đầu thì thực sự là với những cái cơ sở thu mua đồng nát.
Rất là khó, rất khó để quản lý, rất khó để giám sát rồi để kiểm tra.
Và cũng xử lý thì cũng khó.
Xử phạt đồng nát thì xử phạt cái gì, kiểm tra cái gì?
Đây là cái mặt, đây cái ngành nghề kinh doanh không có điều kiện.
Ai thích thì kinh doanh thôi, chả ai quản lý cả.
Nên tôi nghĩ là cái câu chuyện này nó sẽ còn kéo rất dài nữa.
Trong nhiều năm nữa mà chúng ta.
Chắc là nếu mà không có sự chỉ đạo quyết liệt từ phía.
Các cái cơ quan cao hơn thì sẽ rất khó để có một cái tình hình nó tốt hơn.
Vâng, đúng như những gì mà nhà báo vừa chia sẻ thì tôi cũng thấy là báo chí tuần qua.
Thì cũng có quan tâm và đặt dấu hỏi về thái độ của người dân.
Với những vật liệu nguy hiểm như là bom đạn.
Từ việc mà nhiều người bất chấp tính mạng.
Hay là việc ảnh hưởng đến môi trường.
Thì vẫn mua bán và tàng trữ những phế liệu là vật liệu nổ.
Vậy thì quan điểm của nhà báo về vấn đề này như thế nào?
Để tìm ra một cái giải pháp tổng thể cho cái câu chuyện này nó sẽ khó.
Nó khó bởi cơ chế chính sách, bởi cái việc mưu sinh.
Nói thẳng ra là cái.
Ngành nghề đồng nát này nó cũng lớn chứ, nó cũng.
Tạo điều kiện cho công ăn việc làm cho rất nhiều người dân.
Vậy thì quản lý nó như thế nào?
Quản lý thì khó.
Vậy thì bây giờ tôi nghĩ chỉ còn một cách, đó là.
Tăng cường hơn nữa cái công tác truyền thông.
Công tác truyền thông của chúng ta.
Ví dụ như là tai nạn thương tích, tai nạn giao thông.
Thì ra ngoài đường có rất nhiều những pano áp phích rồi những cái chương trình.
Chuyên biệt về an toàn giao thông rồi tin tức hàng ngày.
Thì dần dần cái con số tai nạn giao thông nó mới giảm.
Năm nay nó cũng giảm tương đối.
Nhưng vẫn còn đến 8.000 người, hơn 8.000 người thiệt mạng vì tai nạn giao thông.
Trong khi đó.
Thì cái con số mà.
Trung tâm xử lý bom mìn quốc gia đưa ra.
Đó là mỗi năm có khoảng 2.000 người chết.
Đó là một con số rất lớn.
Người chết cộng với rất nhiều người bị thương.
Những người bị thương.
Mới để lại những cái gọi là gánh nặng lớn cho xã hội.
Tất nhiên tôi không nói là người chết thì không phải.
Để lại cái gánh nặng gì nhưng mà đấy.
Cái người bị thương nó cũng là một cái gánh nặng rất lớn.
Vậy thì chúng ta phải làm gì?
Cái công tác truyền thông tôi nghĩ phải đẩy mạnh.
Nhiều hơn nữa.
Để cho người dân hiểu được cái mối nguy hiểm của bom mìn.
Nó là thứ vũ khí giết người.
Rất nguy hiểm, nguy hiểm cao độ.
Kể cả nó có vùi sâu dưới.
Lòng đất bao nhiêu năm chăng nữa thì nó vẫn.
Có thể gây sát thương, có thể giết người.
Thưa nhà báo Hoàng Việt.
Sự kiện ông Trần Sĩ Thanh được Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm giữ chức Bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
PVN thì cũng là một sự kiện đáng chú ý trong tuần qua.
Và mọi người thì kỳ vọng là.
Tân Chủ tịch PVN cùng tập thể lãnh đạo PVN.
Sẽ đưa PVN trở thành một tập đoàn.
Một quả đấm thép.
Của nền kinh tế nước ta.
Vậy thì nhà báo có những hy vọng gì?
Như các bạn đã biết thì trong cái.
Cuối năm 2017 chúng ta phải.
Đón nhận một cái cơn bão.
Rất là lớn trên Biển Đông.
Cho tôi nói xa một chút.
Cái cơn bão trên Biển Đông ấy nó có tên gọi là Tembin.
Thì ngay khi có thông tin về cơn bão thì PVN.
Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam đã có những cái ứng phó.
Rất là nhanh.
Họ ứng phó với cơn bão.
Cho công nhân nghỉ việc và đưa họ vào bờ, đưa chuyên gia, đưa công nhân vào bờ một cách an toàn.
Cũng như những cái giàn khoan lớn nhỏ ở trên Biển Đông.
Thì được gia cố, được tràng trống một cách hết sức là nhanh chóng, hiệu quả.
Sau cơn bão thì hoạt động trở lại của tập đoàn dầu khí trên Biển Đông.
Nó đã được bình thường trở lại.
Tại sao tôi nói cơn bão?
Tập đoàn Dầu khí Quốc gia vừa mới trải qua một cơn bão trên biển.
Và trên đất liền thì thực sự là họ cũng đã trải qua một cơn bão rất ghê gớm.
Phải nói là như vậy.
Một cơn bão mà nó ảnh hưởng tới thượng tầng của tập đoàn.
Những cái cán bộ lãnh đạo, những cái cán bộ cấp cao.
Bị khởi tố bắt tạm giam.
Tất nhiên nó sẽ gây ra một cái tác động tiêu cực.
Phải thừa nhận là có tác động tiêu cực.
Tâm tư của những cái người đang làm việc, đang công tác tại tập đoàn nó bị ảnh hưởng chứ.
Và trong cái chỉ đạo mới đây của Thủ tướng.
Thì Thủ tướng Chính phủ cũng chỉ đạo rõ.
Là tập đoàn cần phải nhanh chóng ổn định lại tổ chức, ổn định lại tình hình.
Để tiếp tục cái hoạt động của mình.
Vì tập đoàn là một tập đoàn có quy mô lớn.
Có nguồn thu, có đóng góp rất lớn cho ngân sách quốc gia.
Mặt cá nhân thì tôi cũng chưa có nhiều thông tin về ông Trần Sĩ Thanh.
Tân chủ tịch của tập đoàn này.
Tuy nhiên thì tôi vẫn hy vọng là với tư cách cá nhân.
Thì những cái hoạt động bình thường của tập đoàn sẽ được thúc đẩy trở lại.
Những cái dự án, ví dụ như dự án lọc hóa dầu ở Nghi Sơn, ở Dung Quất.
Cũng sẽ không bị ảnh hưởng gì nhiều.
Tại sao lại hy vọng như vậy?
Tôi là một người dân, tôi có nhu cầu đi lại rất là nhiều.
Những cái dự án mà lọc hóa dầu nó sớm được thành công, nó sớm có hiệu quả cao.
Thì chính tôi cũng như các bạn cũng sẽ được hưởng lợi.
Tức là cái.
Giá xăng dầu nó sẽ có thể nó sẽ giảm xuống ở một cái mức nào đó.
Khiến chúng ta cái công việc của chúng ta nó dễ chịu hơn, cái chi phí nó dễ chịu hơn.
Và hy vọng họ với một cái tân chủ tịch.
Họ sẽ có đường hướng phát triển mới, ổn định và chắc chắn hơn trong thời gian tới.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Và mức lương thưởng Tết năm nay như thế nào thì cũng là một sự kiện nóng được bàn luận trên các báo.
Và như nhiều năm nay thì khối doanh nghiệp FDI vẫn dẫn đầu về mức thưởng Tết.
Nhà báo có đánh giá.
Như thế nào?
Tôi không biết cái thông tin là khối doanh nghiệp FDI dẫn đầu về thưởng Tết này.
Thì có bao nhiêu nhân sự được thưởng Tết ở cái mức như thế nào?
Và họ được thưởng bao nhiêu tháng lương.
Tức là cái khoản khoản tiền cụ thể.
Cái thông tin này thì tôi chưa được biết.
Nhưng mà tôi có một chia sẻ như thế này.
Tôi đã từng đến những cái nhà trọ của các khu công nghiệp.
Ví dụ như ở Hà Nội thì có khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Thì ở đấy có bạt ngàn các cái nhà trọ của những người công nhân.
Làm việc cho các doanh nghiệp.
FDI, họ là công nhân thôi.
Thì tôi nghĩ đấy là một cái bộ phận rất lớn.
Họ làm việc ngày đêm và cái mức thưởng Tết.
Thì không biết là họ có được cao như là thông tin ở trên báo chí hay không.
Nhưng với những gì mà tôi thu thập được thì tôi nghĩ là nó không cao đâu.
Tháng lương của người lao động bình thường ở doanh nghiệp công nhân đấy.
Thì chắc là tầm 7.
Nếu mà họ làm thêm cực điểm nữa đi.
Thì được khoảng 10 triệu một tháng.
Với những cái công sức họ bỏ ra.
Tôi nghĩ là ở thời điểm hiện tại nó cũng không phải là quá lớn.
Nếu như được thưởng một tháng lương thì chắc là mừng quá.
Nhưng mà không biết là tất cả mọi người có được thưởng một tháng lương hay 2 tháng lương hay không.
Trước đây thì chúng ta khi mà thu hút các cái doanh nghiệp FDI.
Thì có cái câu tức là cơ chế chính sách rộng mở trải thảm đỏ cho các nhà đầu tư.
Và một điều đặc biệt là chúng ta có nguồn lao động dồi dào, giá rẻ.
Nhà đầu tư nhìn vào cái lao động bây giờ không phải là.
Thế mạnh nữa nếu là lao động dồi dào và giá rẻ.
Nó phải là lao động chất lượng cao, có kinh nghiệm, có được đào tạo bài bản.
Và làm việc với hiệu suất cao.
Thì chắc chắn với hiệu suất cao họ sẽ được thưởng Tết, họ sẽ được đãi ngộ tốt hơn.
Hy vọng là trong tương lai thì cái việc mà lao động chất lượng, lao động giá rẻ.
Nó sẽ dần dần nó giảm đi và thay thế bằng lao động chất lượng cao.
Và chúng ta sẽ có một cái nhìn khách quan hơn.
Tức là người lao động trong khối doanh nghiệp FDI họ được thưởng cao hơn.
Chứ như hiện nay thì tôi nghĩ là nếu như được thưởng cao.
Có người đến vài trăm triệu ấy, thì nó chỉ là một số ít thôi. Nó.
Nó con số nhỏ thôi, còn so với những người công nhân mà đang làm việc hàng ngày hàng giờ thì không cao.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo về câu chuyện báo chí tuần qua.
Thì mời quý vị và các bạn đến với những phát ngôn ấn tượng trên các số báo.
Trong tuần qua. Tại hội nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.